Đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản với giá trị gần 18 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Nhật Tùng, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 21 tháng 6, lợi dụng gia đình chị Tiêu Thị Mỹ Duyên.
Trú tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới đã ngủ say.
Tùng cậy cửa đột nhập vào bên trong lấy trộm nhiều tài sản với tổng giá trị gần 18 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Nhật Tùng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai nhận thêm trước đó vài ngày.
Tùng cũng đã thực hiện chót lọt một vụ đột nhập nhà dân lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.